Chuyển sang thông tin tiếp theo, nhận được tin báo của nhân dân về việc bị kẻ xấu lừa đảo chiếm đoạt tài sản một chiếc xe máy Sirius còn khu vực ga Tam Kỳ vào ngày 22 tháng 11 năm 2015. Đội Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam đã nhanh chóng.
Điều tra và bắt giữ đối tượng lừa đảo là Huỳnh Xuân Sơn, sinh năm 1996, trú xã Tam Tiến, huyện Núi Thành, Quảng Nam. Tại cơ quan công an, Sơn khai nhận dù không có tiền nhưng rất thích xe máy, nên đối tượng đã sử dụng mạng xã hội Facebook để tìm những thông tin về người bán xe máy trên địa bàn thành phố Tam Kỳ. Khi mà tới đó là xem hàng gặp thì sẽ thỏa thuận theo xe.
Sau đó hẹn đối tượng đến để mượn xe chạy thử rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Ngoài ra, đối tượng đã sử dụng thủ đoạn tương tự để lừa đảo chiếc xe máy Exciter tại quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.